Tại Quảng Ngãi, sau khi cơn bão số 9 đi qua, nó không chỉ để lại thiệt hại về tài sản và tính mạng cho người dân nơi đây.
Mà ngay cả hệ thống lưới điện cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng, gây mất điện trên diện rộng, khiến hệ thống thông tin hoàn toàn bị tê liệt.
Những biện pháp khắc phục tình trạng này đang được nhanh chóng triển khai.
Bão số 9 đã đánh sập 22 trạm phát sóng thông tin di động, hơn 1.500 trụ lưới điện trung thế hạ thế bị gãy đổ hư hại.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã huy động tổng lực 300 công nhân, kỹ sư các đơn vị trên địa bàn về vùng sung yếu.
Gần 900 kỹ sư công nhân điện viễn thông từ 10 tỉnh thành trong cả nước tăng cường nhân lực sửa chữa, khôi phục trạm phát sóng thông tin di động và lưới điện.
Sau nhiều ngày nỗ lực, hiện điện chiếu sáng truyền dẫn mạng lưới thông tin từ trung tâm thành phố Quảng Ngãi thông suốt đến các trung tâm huyện toàn tỉnh đã đạt 80%.
Khó khăn nhất hiện nay là nhiều vùng ven biển, vùng trũng còn ngập, các tuyến đường liên huyện đi các xã bị sạt lở, chia cắt, chưa thể khôi phục hạ tầng điện, thông tin liên lạc.
Tính đến thời điểm hiện nay là chúng tôi đã huy động được là 10 công ty điện lực cùng tham dự hỗ trợ cho chúng tôi, 9 nhà thầu xây lắp ở địa phương.
Đơn vị dịch vụ điện lực tại Quảng Ngãi, tổng số người hiện nay đang được huy động là gần 850 người, cùng với phương tiện xe máy là rất là lớn.
Hiện tại thời tiết tại Quảng Ngãi chuyển biến liên tục và dự báo những cơn bão mới.
Vì vậy, tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục nỗ lực chạy đua với thời gian để nhanh chóng hoàn thành hạ tầng lưới điện và viễn thông.